Khoảng thời gian từ nay đến 15 giờ chiều là lúc Nam Bộ và Tây Nguyên duy trì được tiết trời nắng giáo, với cường độ nắng càng ngày càng tăng.
Vì thế, nền nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì ở ngưỡng cao là 33 ba mươi bốn độ. Còn đối với các tỉnh thành của Nam Bộ, mức nhiệt là 34 cho đến 35 độ.
Từ khoảng sau 15 giờ chiều trở đi, mây đối lưu bắt đầu phát triển mạnh trở lại, gây mưa rông mạnh ở trên hầu khắp Tây Nguyên cũng như là các tỉnh thành thuộc miền Đông Nam Bộ.
Mưa rông sau một ngày nắng mạnh có thể sẽ gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển, ở khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa và khu vực biển huyện đảo Trường Sa thời tiết tốt, trời không mưa, nắng giáo.
Gió hướng đông đến đông nam với cường độ yếu cấp 3, sóng biển thấp dưới 1,75 m, biển lặng, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.